Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương thì các tỉnh Bắc Bộ vẫn sẽ tiếp tục mưa lớn trong những ngày tới.
Cộng với việc Thủy điện Hòa Bình xả cửa đáy thì rất có thể nhiều địa phương vùng đồng bằng sẽ phải đối mặt với đợt lũ trên sông Hồng.
Trước tình hình trên, Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống lụt bão đã chỉ đạo các tỉnh không được lơ là và chủ động theo dõi tình hình mưa lũ.
Vào sáng nay 15 tháng 7, mức nước đo được tại trạm quan trắc huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam là 2,4 m, cách mức nguy hiểm 2 m.
Với tình trạng mưa giông như hiện tại cộng với thủy điện Hòa Bình xả lũ thì mức nước sẽ dâng cao và đạt mức báo động 1, gây nguy hiểm cho người dân. Nếu mà lũ bình thường mà lên đến bờ kè kia thì mức độ dây dợ này mà nếu mà không có bão kèm theo thì không vấn đề gì. Đấy. Nếu mà có bão nữa thì chắc là không.
Trong quá trình xả lũ thì tỉnh huyện đã thông báo tất cả các chính quyền địa phương các xã có biện pháp để di chuyển các cái con vật nuôi.
Hoặc là thu hoạch hoa màu tài sản, hoặc có biện pháp để bảo quản cái lồng bè chăn nuôi thủy sản ở trên sông Hồng.
Trước diễn biến phức tạp của đợt mưa lũ lần này, tỉnh Hà Nam đã có công điện hỏa tốc yêu cầu các địa phương thông báo cho bà con.
Chú ý thủy sản nuôi trồng ven sông Hồng cũng như cấm các bến đò ngang và các hoạt động khai thác cát trên sông.
Chúng tôi cũng là thường trực nghiêm chỉnh để coi như theo dõi diễn biến coi như chặt chẽ của tình hình thời tiết và các cái cảnh báo mưa lũ, xả điện, xả lũ ở trên thủy điện Hòa Bình.
Để về và có những thông báo kịp thời để cho các chính quyền và nhân dân địa phương để còn làm tốt công tác chuẩn bị.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, từ nay đến hết ngày 17 tháng 7.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to và nước sông Hồng sẽ tiếp tục dâng lên.
Người dân cần tiếp tục theo dõi để có cách ứng phó kịp thời với diễn biến thời tiết.